Tại cuộc họp với Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa qua, 17 doanh nghiệp chăn nuôi lợn với lớn nhất hiện nay.
Đã ký cam kết đưa giá lợn hơi về mức là 70.000 đồng một kg.
Sau 5 ngày điều chỉnh giá, giá thịt lợn tại một số chợ dân sinh tại Hà Nội đã có điều chỉnh, tuy nhiên vẫn ở mức cao.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện giá thịt lợn đang giao động ở mức trung bình từ 130.000 đến 170.000 đồng một kg.
Tôi đến chỗ lò thì tôi mua thì nó lợn sống thì mua con nào ưng thì là mổ lên thịt thì cân thì người ta tính 10,08. Về đấy hơi tầm mốc 10,08. Mà hơi là vào 70, cô chỉ nộp vào của bọn thương lái thôi. Tôi nhập lợn giá thịt hơi là 85.000 một cân. Thì bán thịt dao động từ xấu đến 130, còn nó ngon nhất là 160. Dịch tả lợn châu Phi đã khiến lượng thịt lợn bị giảm sút. Tuy nhiên, hiện các địa phương đã đẩy mạnh công tác tái đàn.
Tính đến ngày 10 tháng 3, tổng đàn lợn của cả nước đạt gần 24 triệu con, bằng gần 74% so với tổng đàn lợn trước khi có dịch tả lợn châu Phi.
Bên cạnh đó, thịt lợn được nhập khẩu từ các nước như Canada, Đức, Brazil, Hoa Kỳ, Nga đã tăng hơn 200% so với cùng kỳ năm 2019.
Do đó có thể khẳng định nguồn cung thịt lợn trong nước và nhập khẩu.
Sẽ đủ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Đến hết tháng 3 năm 2020 này thì tăng đàn tái đàn đã đảm bảo được cái sản lượng thịt như dự kiến là 811.000 tấn.
Tháng 3 năm 2020 tăng so với tháng 2 là 7,1% và tháng 2 tăng so với tháng 1 là 4.
Thế thì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phải tăng cường tái đàn và tăng đàn.
Bộ Công Thương chịu trách nhiệm xử lý cái phần dịch vụ tư thương.
Từ cửa chuồng đến bàn ăn.
Vì chúng ta biết rồi là có những cái công ty khi lợn bắt ra cửa chuồng bán ra ngoài cái là họ đã tăng lên 10 giá rồi.
Như vậy cái khâu mà lưu thông này là cái lợi nhuận là còn cao.
Cái người chăn nuôi và người tiêu dùng đã bị ảnh hưởng bởi cái mắt khâu này.
Hiện nay đa số thịt lợn sẽ phải trải qua các khâu như lợn xuất chuồng, đến thương lái, đến lò mổ, đến thương lái.
Về tiểu thương bán ở chợ tới người tiêu dùng.
Với từng này khâu trung gian, nếu không có sự kiểm soát chặt chẽ thì thịt lợn rất dễ bị đẩy giá lên cao hơn mức thực tế.
Hiện nay các danh mục nhà nước kiểm soát giá thì mười mấy mặt hàng mà dịch vụ các thứ thì không có mặt hàng thịt lợn.
Thì theo tôi không nên cứng nhắc đưa mặt hàng thịt lợn vào kiểm soát giá thường xuyên.
Mà trong những điều kiện bất khả kháng có vấn đề về sốt giá mạnh mẽ và vô lý, chúng ta phải đưa vào kê khai kiểm soát.
Ở một thời gian nào đó khi ổn định thì thôi.
Đã nửa năm, người tiêu dùng trong nước phải ăn thịt lợn giá cao bất thường.
Việc bình ổn giá mặt hàng này không chỉ là chia sẻ lợi ích, bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Về lâu dài, đây chính là việc làm cần thiết để bảo vệ thị trường sản xuất thịt lợn trong nước.
Bảo đảm chỉ số giá tiêu dùng CPI ở mức ổn định và để ngành chăn nuôi nước ta phát triển bền vững.